Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm ngày 31 tháng 5, các khu vực trên cả nước có mưa rào và dông, có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao nên các khu vực trên cả nước từ chiều tối ngày 31 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6 tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng sớm. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Tây Bắc Bộ có nhiệt độ từ 24 đến 27 độ C, có nơi dưới 23 độ C. Phía Đông Bắc Bộ có nhiệt độ từ 26 đến 29 độ C, vùng núi có nơi dưới 24 độ C.
Khu vực Tây Nguyên có nhiệt độ từ 21 đến 24 độ C, Nam Bộ có nhiệt độ từ 25 đến 28 độ C.